Trang Hưng Yên đã được Đảng và Nhà nước tặng nhiều phần thưởng cao quý. Từ năm 2008, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang thực hiện chủ trương tỉnh ủy Hà Giang về phân công đảng viên công tác tại các đồn biên phòng dự sinh hoạt với chi bộ thôn bản giáp biên.
Sau gần 10 năm thực hiện chủ trương này, những đảng viên mang quân hàm xanh đã giúp chi bộ các thôn biên giới nâng cao chất lượng sinh hoạt, năng lực lãnh đạo và là cầu nối gắn kết tình quân dân bền chặt.
Tỉnh Hà Giang có 34 đảng bộ xã, thị trấn biên giới với 521 tri bộ trực thuộc. Trong.
Có hơn 140 tri bộ thôn bản giáp biên.
Đưa đảng viên là sĩ quan biên phòng về dự sinh hoạt tri bộ thôn biên giới chính là tiếp sức cho các tri bộ ở đây, bởi các sĩ quan biên phòng là những người có trình độ, kinh nghiệm và kỹ năng vận động quần chúng, gắn bó với người dân vùng biên.
Do đó thuận lợi hơn trong việc hướng dẫn, giúp đỡ cấp ủy cơ sở nâng cao chất lượng sinh hoạt, hỗ trợ kỹ năng tổ chức, kỹ năng điều hành cho các đồng chí bí thư tri bộ thôn bản biên giới.

Làm nhiệm vụ tham mưu cho cấp ủy chi bộ trong việc xây dựng dự thảo nghị quyết, sắp xếp hồ sơ, hệ thống hồ sơ, sổ sách của chi bộ.
Và hướng dẫn viết nghị quyết và hướng dẫn viết biên bản sinh hoạt của chi bộ. Rồi nội dung lãnh đạo của chi bộ thôn sát với tình hình nhiệm vụ của thôn và cái nhiệm vụ chính trị của thôn.
Thực hiện chủ trương của tỉnh ủy Hà Giang, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã phối hợp với cấp ủy địa phương rà soát thực trạng sinh hoạt của từng chi bộ. Qua đó xác định có 145 chi bộ thôn giáp biên và một số thôn nội địa trọng điểm để cử đảng viên biên phòng về dự sinh hoạt cùng.
Bệnh viện Lê Lợi, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức diễn tập cấp cứu nhằm ứng phó với những tình huống phức tạp, đông bệnh nhân cấp cứu trong cùng một thời điểm.
Tình huống giả định được đưa ra là một vụ tai nạn giao thông lật xe khách 40 chỗ ngay tại trung tâm thành phố Vũng Tàu.
Hơn 16 nạn nhân, bao gồm cả người già, phụ nữ và trẻ em đã bị chấn thương với các cấp độ khác nhau.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin cấp cứu qua tổng đài 115, các xe cấp cứu của Bệnh viện Lê Lợi khẩn trương đến hiện trường, sơ cứu và đưa các nạn nhân về bệnh viện.
Bác sĩ Nguyễn Đình Tuấn, Phó Giám đốc Bệnh viện, trưởng lãnh đạo cũng đã có mặt tại khoa cấp cứu để nắm tình hình và trực tiếp chỉ đạo.
Việc thường xuyên tổ chức các cuộc diễn tập cấp cứu ứng phó với tình huống thương vong hàng loạt của Bệnh viện Lê Lợi.
Thời gian qua đã góp phần không nhỏ vào việc nâng cao trình độ, tay nghề của đội ngũ y bác sĩ, cũng như xử lý hiệu quả các vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng.
Là vụ sập giàn giáo với 7 nạn nhân tại trường cao đẳng nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Kon Tum sạt lở nghiêm trọng trên đèo Măng Đen.
Sôi nổi các hoạt động văn hóa thể thao ngày khai hội đền Hùng.
Ngày 1 tháng 4 tại huyện Bắc Ái, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ khởi công.
Có tổng mức đầu tư là 156 tỷ đồng từ nguồn vốn hỗ trợ của Trung ương và ngân sách của tỉnh.
Công trình được xây dựng có điểm đầu giao với đường đến trung tâm huyện Bắc Ái.
Và điểm cuối tại trung tâm xã Phước Tân với tổng chiều dài hơn 18 km, mặt đường rộng 3,5 m.
Được đầu tư đồng bộ là đường nhựa, đường bê tông xi măng, cống thoát nước và hai cây cầu dự ứng lực.
Cây cầu này được thi công trong suốt thời gian 5 năm.
Từ năm 2016 đến năm 2020.
Đây là một trong bốn công trình giao thông chiến lược trong thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của huyện Bắc Ái.
Trong tương lai, nhất là ở lĩnh vực phát triển du lịch sinh thái.
Nhân dịp này, đơn vị thi công đã trao tặng số tiền 80 triệu đồng xây dựng nhà tình nghĩa.
Cho hai gia đình chính sách ở xã Phước Đại và Phước Tân.
Do từ đầu tháng 3 năm 2017 đến nay, trên địa bàn huyện Con Rẫy xuất hiện mưa lớn.
Nên tuyến đường DH26.
Quốc lộ 24 cũ đoạn qua đèo Măng Đen thuộc địa phận thị trấn Đắc Re.
Có một số vị trí bị sạt lở nghiêm trọng, gây khó khăn nguy hiểm cho việc đi lại vận chuyển nông sản của người dân.
Mặc dù tuyến đường tránh đèo Măng Đen đã được đưa vào sử dụng.
Nhưng con đường qua đèo Măng Đen vẫn là con đường chính đi vào khu sản xuất của hàng trăm hộ thị trấn Đắc Rờ Ve, huyện Con Rẫy.
Đây cũng là tuyến đường dự phòng khi đường tránh đèo Măng Đen bị sạt lở.
Mặc dù vậy nhưng hiện nay trên tuyến đèo này đã có 3 vị trí bị sạt lở nền.
Mặt đường phía ta luy âm và một vị trí bồi lấp lòng đường khá nghiêm trọng.
Nếu không kịp thời khắc phục gia cố thì nguy cơ sạt lở lớn đứt đường vào mùa mưa năm 2017 chắc chắn sẽ xảy ra. Tuyến đường này nó cũng bị hối rất lâu rồi nhưng mà nhà nước chẳng quan tâm đến tuyến đường này cả. Bây giờ đến dân đi cũng sợ mà sợ tai nạn này nọ rồi chứ.
Nó xuống cấp quá rồi, bây giờ mong nhà nước quan tâm lại đến đường này để chúng tôi di chuyển nông sản lên đến rẫy để cho dân chúng tôi đi an toàn hơn.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Con Rẫy, cùng với việc chỉ đạo các phòng chức năng.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thị trấn Đắc Rờ Ve khẩn trương bố trí rào chắn, cắm biển cảnh báo.
Nghiêm cấm xe trọng tải lớn đi qua khu vực nguy hiểm. Huyện đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh hỗ trợ 2 tỷ đồng.
Để khắc phục các vị trí bị sạt lở, bồi lấp trên tuyến đường DH26 nhằm bảo đảm giao thông thông suốt.
Cũng như an toàn cho người dân và phương tiện trong mùa mưa lũ sắp tới.
Thời gian gần đây, mỗi ngày có hàng trăm lượt xe tải chở cồng kềnh lưu thông trên tuyến quốc lộ 26.
Hướng từ tỉnh Đắk Lắk đi Khánh Hòa.
Những xe tải này đang gây mất an toàn đối với người tham gia giao thông nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động.
Xe tải chở gỗ, chở mía từ thị trấn đi ra quốc lộ, ì ạch leo lên dốc.
Chỉ nhìn qua cũng có thể thấy những chiếc xe tải này đang chở số lượng hàng vượt quá khổ của thùng xe.
Đặc biệt là các xe chở mía.
Đây là tình trạng thường diễn ra trên quốc lộ 26 đi từ vùng nguyên liệu mía.
Thuộc hai huyện Eka và huyện Madurak về nhà máy đường Khánh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Những xe này đang gây mất an toàn đối với người tham gia giao thông và người dân dọc hai bên đường quốc lộ.
Mình cũng thấy là rất nguy hiểm là thôi, cũng có biết họ dùng làm thế nào.
Thế còn thì họ chạy thì cái nào xe nào nó lòi ra nhiều cả xe nặng.
Xe chạy qua nhiều lắm, một ngày hàng trăm chiếc, cả ngày cả đêm, mình phải sợ chứ đây, mình đi qua mình phải sợ chứ, thì nó lòi ra nó phức tạp lắm chứ. Là vùng nguyên liệu mía của tỉnh Đắk Lắk.
Niên vụ này, huyện Madurak có gần 7.000 hectare.
mình phải sờ chứ mình đi quá mình phải sờ chứ

Nhiều xe cơi nới thêm thùng để chất thêm, mía thừa ra cả nửa mét so với chiều dài thùng xe.
Tuy nhiên đến hiện tại, các cơ quan chức năng vẫn chưa có bất kỳ sự kiểm soát nào.
Một mình của đơn vị chúng tôi thì không thể làm được.
Thì cái lượng xe mà phải có cái lực lượng.
Của cảnh sát trật tự hoặc là cảnh sát giao thông.
Khi dừng xe thì người ta có những cái là người ta thu những giấy tờ xe là cái bước ban đầu để chúng ta kiểm soát tải trọng xe.
Còn về thanh tra giao thông thì chỉ có những cái xe mà dấu hiệu là dấu hiệu vi phạm thì chúng tôi mới được dừng xe.
Và cái việc phối hợp cùng với để mà cân kiểm tra xe là cũng rất là khó khăn.
Nên cái việc phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông hoặc là trật tự, cảnh sát trật tự của công an tỉnh.
Rất là quan trọng.
Chúng tôi sẽ lập cái kế hoạch và chúng tôi sẽ làm việc với chỗ công an tỉnh, các phòng cảnh sát quản lý hành chính và trật tự xã hội công an tỉnh.
Để mà làm cái kế hoạch chung thì chúng ta sẽ ký kế hoạch phối hợp và cùng thực hiện.
Quốc lộ 26 là tuyến giao thông huyết mạch nối liền hai tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa.
Với chiều dài gần 200 km, đây là tuyến đường có ý nghĩa rất lớn.
Trong sự phát triển kinh tế xã hội giao thông của vùng Tây Nguyên.
Mỗi ngày, hàng trăm chuyến xe quá khổ quá tải ngang nhiên lưu thông trên quốc lộ 26 đã khiến mặt đường xuống cấp.
Và gây mất an toàn giao thông nghiêm trọng cho người tham gia giao thông.
Nằm trong khuôn khổ các hoạt động văn hóa thể thao dịp giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội Đền Hùng 2017 ngày 1 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Việt Trì, Phú Thọ đã tổ chức.
Hội thi bơi chải Việt Trì mở rộng năm hai nghìn.
Đây là năm thứ hai thành phố Việt Trì tổ chức hội thi mở rộng với quy mô lớn, thu hút hàng nghìn người dân đến xem.
Đúng 8 giờ sáng, hàng ngàn người hâm mộ đã đến cổ vũ cho 240 vận động viên của 8 đội trải.
Kết quả đội trải Việt Trì 1 đã giành giải nhất, giải nhì thuộc về đội Thanh Thủy 1 và giải ba dành cho Cẩm Khê 1 và Đoan Hùng.
Cùng ngày, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức khai mạc hội trại văn hóa Liên hoan văn nghệ quần chúng, hát xoan và dân ca Phú Thọ.
Tham gia chương trình 13 hội trại văn hóa và đội văn nghệ đến từ các huyện thành thị trong tỉnh.
Và 31 câu lạc bộ hát xoan của các địa phương, đơn vị sẽ giới thiệu mô hình tổng quát một số nét kiến trúc đặc trưng.
Các sản phẩm thủ công mỹ nghệ, ẩm thực truyền thống của địa phương, đơn vị mình.
Đồng thời trình diễn dân ca các dân tộc, hát xoan, hát gẹo, diễn sướng dân gian và văn nghệ quần chúng.
Nhân dịp Tết cổ truyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, vừa qua tại trường Đại học Hà Tĩnh đã tổ chức chương trình gặp mặt và giao lưu văn nghệ.
Chúc mừng gần 2.000 lưu học sinh và bà con Lào Kiều đang học tập và sinh sống trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh.
Tết cổ truyền Bunpimay, lễ hội năm mới là một trong những lễ hội quan trọng nhất của người Lào.
Lễ hội còn có tên gọi khác là lễ hốt nậm, té nước với ý nghĩa cầu mong nước về cho cuộc sống sinh sôi, đâm chồi nảy lộc.
Phồn vinh cho vạn vật, ấm no hạnh phúc, thanh khiết hóa cuộc sống.
Tết cổ truyền còn là dịp để các lưu học sinh bà con Lào Kiều, Thái Kiều ôn lại truyền thống văn hóa dân tộc, giao lưu văn hóa.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh đã gửi lời chúc sức khỏe, chúc mừng năm mới an khang thịnh vượng tới các lưu học sinh Lào và bà con.
Nhân dân các bộ tộc Lào, đồng thời mong muốn lưu học sinh vượt qua khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ học tập.
Góp phần đắc lực vào công cuộc xây dựng phát triển đất nước Lào, vun đắp tình hữu nghị, hợp tác truyền thống đặc biệt Việt Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Ngày 1 tháng 4 tại Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức hội thi Khi tôi 18 lần thứ hai năm 2017.
Đối tượng tham dự hội thi lần này gồm các đoàn viên, học sinh trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn toàn tỉnh.
Thông qua hội thi Khi tôi 18 nhằm xây dựng môi trường, tạo động lực cho các học sinh học tập và rèn luyện.
Phấn đấu toàn diện trên các mặt, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục và sinh hoạt đoàn hội sinh viên trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Kết quả chung cuộc hội thi, giải nhất thuộc về đội xã Hương Trà, giải nhì thuộc về thành phố Huế, hai giải ba thuộc về đội A Lưới và Phú Lộc.
Nhằm bảo tồn và phát huy truyền thống văn hóa dân tộc, nhất là nâng cao ý thức trong thế hệ trẻ, thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum đã có chủ trương đưa cồng chiêng vào trường học.
Thông qua việc hàng năm, địa phương này tổ chức liên hoan cồng chiêng dành cho bậc tiểu học và trung học cơ sở.
Ngày 1 tháng 4, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Kon Tum đã tổ chức liên hoan cồng chiêng, múa xoang và hội thi trang phục thiểu học sinh tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Kon Tum.
Tham dự liên hoan năm 2017 có 20 đội của 20 trường với gần 1.000 học sinh tham gia.
Ngành giáo dục đào tạo đã có xây dựng kế hoạch 2 năm tổ chức một lần và toàn bộ các đơn vị trường học đều tham gia theo đơn vị xã phường, theo cụm trường.
Kể cả những trường không có học sinh dân tộc vẫn tham gia với các cụm trường.
Và quá trình tập luyện này thì được thực hiện gần như là thường xuyên ở nơi các trường học và cụm trường, cho nên khi chúng tôi tổ chức hội thi thì kết quả là thường đạt rất là mỹ mãn.
Cồng chiêng múa xoang đã được ngành giáo dục và đào tạo thành phố Kon Tum đưa vào giảng dạy trong trường học hơn 10 năm nay.
Để duy trì được hoạt động này, các trường học trên địa bàn đã chủ động phối hợp với chính quyền địa phương, các già làng và người có uy tín trong khu dân cư.
Tổ chức truyền dạy nói chuyện ngoại khóa mỗi tuần 2 buổi cho học sinh về kỹ thuật múa xoang, đánh cồng chiêng.
Được tham gia cồng chiêng, em thấy rất là vui khi tham gia cồng chiêng nhà trường ngoại khóa thêm vào buổi thứ hai, thứ ba buổi chiều.
Cùng với đưa cồng chiêng vào trường học, hiện nay một số trường học và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Kon Tum đã vận động các em học sinh người dân tộc thiểu số.
Mặc trang phục dân tộc đến trường vào dịp đầu tuần nhằm nâng cao ý thức, tinh thần tự tôn văn hóa dân tộc cho các em.
Quốc gia châu Âu điều tra rửa tiền và trốn thuế đối với ngân hàng Credit Suisse. Trung Quốc nỗ lực hành động kiểm soát khói mù. Chính trường Venezuela đang trở nên xáo động sau khi tòa án tối cao nước này tuyên bố giành quyền lập pháp của Quốc hội hiện do phe đối lập kiểm soát.
Khiến cơ quan tư pháp chỉ trích đây là hành động vi phạm hiến pháp.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vừa triệu tập Hội đồng Quốc phòng và cam kết sẽ sớm giải quyết thỏa đáng bất đồng giữa các cơ quan quyền lực của nhà nước.
Phát biểu trên truyền hình quốc gia, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro đã bác bỏ cáo buộc rằng đây là một cuộc đảo.
Chính và trật tự hiến pháp tại nước này bị phá vỡ. Ông cũng cảnh báo không ai có thể lợi dụng tình hình hiện nay để tiến hành đảo chính, đồng thời kêu gọi người dân cảnh giác.
Ông khẳng định Tòa án tối cao đã góp phần kiềm chế những hoạt động vi phạm pháp luật và nổi loạn của Quốc hội do phe đối lập kiểm soát từ hơn một năm nay.
Trước đó, Tổng trưởng lý Luisa Ortega đã lên tiếng phản đối quyết định của Tòa án tối cao về tiếm quyền lập pháp của Quốc hội, cho rằng đây là hành động vi hiến.
Ngày 30 tháng 3 vừa qua, Tòa án tối cao Venezuela đã tự giành quyền lập pháp sau khi ra phán quyết khẳng định Quốc hội nước này có hành động coi thường tòa án trong nỗ lực chống lại Tổng thống Nicolas Maduro.
Việc Anh rời khỏi Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit mà không đạt được bất cứ thỏa thuận nào sẽ tác động tiêu cực đến vị thế của trung tâm tài chính London cũng như là nền kinh tế quốc dân.
Vì vậy, duy trì hoạt động thương mại phi thuế quan phải được xác định là ưu tiên hàng đầu của Anh trong mối quan hệ với EU.
Đây là cảnh báo vừa được đưa ra bởi Chủ tịch Ủy ban Hạ viện Anh phụ trách vấn đề Brexit, hạ nghị sĩ Hilary Benn.
Theo ông Hilary Benn, Trung tâm Tài chính London hiện đang phải đối mặt với một thời kỳ bất ổn khi tiến trình đàm phán Brexit chính thức được khởi động.
Là một người từng ủng hộ việc Anh ở lại EU, ông thấu hiểu mối quan ngại của hàng ngàn người tham gia biểu tình chống Brexit ở thủ đô London, ngay trước thời điểm Thủ tướng Theresa May kích hoạt điều 50 Hiệp ước.

Ông cũng nhấn mạnh tới sự cần thiết phải tôn trọng quyết định của cử tri Anh tại cuộc trưng cầu dân ý tháng 6 năm 2017.
Theo ông Benn, nhiệm vụ quan trọng nhất của nước Anh hiện nay là đoàn kết để tìm kiếm một thỏa thuận với EU, đáp ứng lợi ích của đa số người dân.
Ủy ban chuyên trách do ông Benn làm chủ tịch được thành lập nhằm giám sát hoạt động của Bộ Brexit, đặc biệt trong tiến trình đàm phán với EU trong 2 năm tới.
Năm quốc gia gồm Hà Lan, Anh, Đức, Pháp và Australia vừa khởi động các cuộc điều tra nhằm vào ngân hàng lớn thứ hai Thụy Sĩ.
Credit Suisse với cáo buộc là ngân hàng này giúp khách hàng trốn thuế thông qua hàng chục nghìn tài khoản khác nhau.
Truyền thông địa phương đưa tin, cơ quan chống tội phạm tài chính của Hà Lan đã bắt giữ hai nghi phạm liên quan, trong đó có một người tại La Hay và một người tại thị trấn Hoofddorp.
Danh tính của hai đối tượng này chưa được tiết lộ.
Trong khi đó, các công tố viên Pháp cáo buộc ngân hàng Credit Suisse đã tạo điều kiện để hàng nghìn khách hàng Pháp mở tài khoản tại Thụy Sĩ và không khai thuế với cơ quan chức năng của Pháp.
Giới chức Anh thì cho biết đang điều tra về trốn thuế và rửa tiền do một tổ chức tài chính toàn cầu thực hiện.
Trước đó, theo các tài liệu bị rò rỉ của công ty luật Mossack Fonseca, Credit Suisse và một số ngân hàng khác bị cáo buộc thành lập các công ty bình phong ở nước ngoài.
Gây phức tạp và khó khăn cho người thu thuế và các nhà điều tra về các dòng tiền luân chuyển.
Hàn Quốc và Anh vừa nhất trí tăng cường quan hệ hợp tác song phương.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi Anh chính thức thông báo rút khỏi Liên minh châu EU vào ngày 20.
và cố gắng tăng cường quan hệ
Công bố đường hướng phát triển của mình với thế giới.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết, Ngoại trưởng nước này Yoon Byung-se và người đồng cấp Anh Boris Johnson.
Đã có cuộc điện đàm và cam kết tăng cường hợp tác, đặc biệt trong lĩnh vực thương mại và an ninh.
Bộ trưởng Yun đề nghị hai bên tiếp tục phát triển quan hệ đa dạng thông qua các kênh đối thoại vững chắc giữa hai nước.
Như đối thoại chiến lược cấp ngoại trưởng Hàn Anh hoặc Ủy ban Kinh tế và Thương mại chung Hàn Anh.
Về phần mình, Ngoại trưởng Johnson đề nghị hai bên tiếp tục thảo luận tăng cường hợp tác nhằm mở rộng đầu tư và thương mại.
Cũng như ký kết hiệp định thương mại tự do FTA Hàn Anh.
Tháng 12 năm 2016, Bộ Công nghiệp Thương mại và Tài nguyên Hàn Quốc và Bộ Thương mại Quốc tế của Anh.
Đã nhất trí xúc tiến đưa quan hệ thương mại Hàn Quốc Anh lên mức tương đương với quan hệ Hàn Quốc EU.
Tám thành phố miền Bắc Trung Quốc, trong đó có cả thủ đô Bắc Kinh, vừa lên kế hoạch chi tiết.
Nhằm giải quyết tình trạng khói mù nghiêm trọng vào mùa đông.
Kế hoạch này được đưa ra trong bối cảnh ô nhiễm không khí thường xuyên ở mức báo động tại miền Bắc Trung Quốc.
Với nồng độ khí thải cao từ hoạt động sản xuất công nghiệp, các phương tiện giao thông và việc sử dụng than để sưởi ấm trong mùa đông.
Theo kế hoạch, chính quyền các thành phố miền Bắc Trung Quốc đặt mục tiêu đến cuối tháng.
10 sẽ đóng cửa phần lớn các doanh nghiệp gây ô nhiễm hoạt động ở quy mô nhỏ, cung cấp dịch vụ chất lượng kém.
Không đủ giấy phép, không có đủ cơ sở xử lý khí thải hiệu quả.
Kế hoạch nêu rõ, các thành phố có nhiều ngành công nghiệp nặng tại các tỉnh Hà Bắc và Hà Nam.
Cũng sẽ thực hiện việc cắt giảm công suất sản xuất thép.
Các nhà máy sản xuất nhôm và hóa chất cũng sẽ thu hẹp sản xuất.
Về khí thải ô tô, toàn bộ 28 thành phố sẽ thiết lập các cơ sở giám sát.
Nhằm theo dõi các xe sử dụng nhiên liệu diesel và xăng xả nhiều khí thải.
Cũng theo kế hoạch, Bộ Bảo vệ Môi trường Trung Quốc hàng tháng sẽ công bố chất lượng không khí.
Tại 28 thành phố triển khai kế hoạch trên. Đây sẽ là tiêu chuẩn chính để đánh giá quá trình thực hiện kế hoạch.
Dự kiến trong tháng 4 này, Google sẽ ra mắt tại Anh sản phẩm cạnh tranh với Amazon mang tên là Google Home.
Một ứng dụng thông minh trong gia đình. Google.
Vừa tiết lộ một thiết bị mới, sản phẩm sẽ cạnh tranh với Amazon Echo, một chiếc loa nhỏ gọn.
Nhưng bên trong lại tích hợp công nghệ trợ lý ảo mang tên Google Home.
Loa Google Home tương đối nhỏ nhắn, có thể để bàn hoặc gắn lên tường, được tích hợp trợ lý ảo Assistant.
Để người sử dụng có thể hỏi hoặc yêu cầu điều gì đó.
Google Home sẽ lắng nghe và trả lời, đồng thời có thể cài giờ báo thức, chơi nhạc, trình chiếu video.
Đây là phiên bản Google Home duy nhất có khả năng điều khiển các thiết bị gia dụng thông minh.
Cũng như thông báo cho người dùng về lịch hẹn của mình mỗi ngày.
Sản phẩm Google Home dự kiến có giá khoảng 160 đô la Mỹ. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.